Từ một vụ án cố ý gây thương tích trộm cắp tài sản xảy ra tại địa bàn phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Công an quận Nam Tử Liêm tiếp tục điều tra mở rộng hành vi mua bán trái phép chất ma túy của các đối tượng.
Và từ đó đã đấu tranh bóc gỡ đường dây chuyên sản xuất các loại ma túy tổng hợp, có cơ sở sản xuất đặt tại địa bàn tp Hcm.
Tăng vật thu giữ trong chuyên án này lên tới gần 600 kg, bao gồm cả ma túy tổng hợp thành phẩm và các loại nguyên liệu hóa chất để sản xuất ma túy.
Trong chuyên án này, công an quận Nam Từ Liêm đã bắt giữ 5 đối tượng trong đường dây sản xuất, vận chuyển và mua bán trái phép chất ma túy.
Cả năm đối tượng có hộ khẩu thường trú tại huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi, hoạt động tại địa bàn tp Hcm từ đầu năm đến nay.
Các đối tượng đã thuê căn trung cư tại địa bàn quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh để làm nơi tổ chức điều chế và sản xuất ma túy.
Ngụy trang các sản phẩm dưới dạng thực phẩm chức năng hoặc thuốc lá điện tử để qua mắt cơ quan chức năng.
Tăng vật được ban chuyên án thu giữ gồm 40 kg thảo mộc có chứa ma túy, 11 kg chất bột có chứa ma túy, 250 ống thuốc lá điện tử dạng pot có chứa ma túy, 40 lít chất lỏng có chứa ma túy.
Sáu bao tải chứa thảo mộc khô dùng cho việc sản xuất ma túy với tổng khối lượng trên 547 kg, nhiều máy móc trang thiết bị dùng cho việc sản xuất đóng gói.
Hiện ban chuyên án đang tiến hành xác minh, mở rộng điều tra vụ án và truy bắt các đối tượng bỏ trốn.
Những thông tin cập nhật về cơn bão Noru.
Siêu bão đã đổ bộ vào Philippines vào lúc 17 giờ 30 phút theo giờ địa phương, tức là 16 giờ 30 phút theo giờ Việt Nam, gây mưa to và gió mạnh tại đảo chính Luzon, dự kiến có thể gây lũ lụt và tàn phá nhiều diện tích hoa màu.
Vài giờ trước đó, cơ quan dự báo thời tiết quốc gia Philippines thông báo bão Noru đã mạnh lên với vận tốc tối đa là 195 km một giờ và gió giật tới 240 km một giờ.
Nhà chức trách đã tiến hành sơ tán.
Hàng nghìn người khỏi các khu vực ven biển trên đảo chính Luzon, trong đó có thủ đô Manila.
Các dịch vụ tàu thuyền tạm dừng hoạt động, trong khi 30 chuyến bay nội địa và quốc tế đến và đi từ Manila bị hủy.
Noru là cơn bão số 11 và là cơn bão mạnh nhất đổ bộ vào Philippines từ đầu năm tới nay.
Cơ quan chức năng nước này đã phát cảnh báo nguy cơ lở đất và lũ quét tại nhiều nơi.
Siêu bão đổ bộ vào Philippines với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13.
Từ 134 đến 166 km một giờ, giật cấp 16 và dự báo trong vòng 24 giờ tới bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km đi vào Biển Đông.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong vòng 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên.
Từ vĩ tuyến 12,5 đến 20 độ vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 113 độ kinh đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn.
và lốc xoáy, cấp độ rủi ro thiên tai cấp ba.
Do ảnh hưởng của bão ở vùng biển phía đông khu vực Bắc và giữa Biển Đông.
Có gió mạnh dần lên cấp 8, cấp 9, sau tăng lên cấp 10, cấp 11.
Vùng gần tâm bão đi qua mạnh cấp 12, 13, giật cấp 16, sóng biển cao từ 6 đến 8 mét.
Vùng gần tâm bão sóng biển cao từ 8 đến 10 mét, biển động dữ dội.
Đây là cơn bão có cường độ rất mạnh và tốc độ di chuyển nhanh.
Dự báo từ ngày 20.
Tháng 9 cho đến bão gây mạnh, sóng lớn trên vùng biển giữa và Bắc Biển Đông.
Và đến chiều tối ngày
Tháng 9 bão sẽ ảnh hưởng trực tiếp đến vùng ven biển và đổ bộ vào đất liền.
Khu vực Trung Bộ, trọng tâm là Quảng Trị đến Bình Thuận.
Gây mưa lớn tập trung ở Bắc Trung Bộ, Trung Trung Bộ và Tây Nguyên.
Trước tình hình trên, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành vừa ký công điện số 855 CDTTG của Thủ tướng Chính phủ.
Yêu cầu các cơ quan và địa phương liên quan tập trung chỉ đạo và triển khai công tác ứng phó bão số 4 theo phương châm.
Tại chỗ với tinh thần khẩn trương và quyết liệt nhất.
Để chủ động ứng phó kịp thời hiệu quả, hạn chế thiệt hại do bão và mưa lũ sau bão, Thủ tướng Chính phủ yêu cầu.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chỉ đạo Tổng cục Khí tượng Thủy văn tập trung theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão.
Mưa lũ sau bão, dự báo thông tin kịp thời cho các cơ quan chức năng và người dân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố đình hoãn các cuộc họp không thật sự cấp bách để tập trung chỉ đạo.
Triển khai công tác ứng phó với bão lũ, ban hành lệnh cấm biển, cho học sinh nghỉ học để đảm bảo an toàn.
Khẩn trương giả soát, kiểm đếm, hướng dẫn bảo đảm an toàn cho tàu thuyền, phương tiện hoạt động trên biển.
Và tại nơi tránh trú, ra soát kiên quyết sơ tán người dân tại những nơi nguy hiểm.
Các bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Công thương phối hợp với các địa phương.
Chỉ đạo triển khai công tác bảo đảm an toàn đê điều, hồ đập, tàu thuyền, hoạt động thủy sản, hệ thống điện.
Bộ Giao thông Vận tải phối hợp với địa phương chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn cho tàu thuyền vận tải.
Bộ Thông tin và Truyền thông chỉ đạo công tác bảo đảm an toàn hệ thống hạ tầng thông tin.
Bảo đảm thông tin liên lạc thông suốt.
Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn, Bộ Quốc phòng, Bộ Công an.
Chỉ đạo quân khu 4, quân khu 5 và các đơn vị đóng trên địa bàn ra soát phương án.
Chủ động triển khai lực lượng, phương tiện, trang thiết bị hỗ trợ địa phương.
Ứng phó với bão, sẵn sàng sơ tán dân, cứu hộ cứu nạn khi có yêu cầu.
Giao Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Tổ chức trực ban, nắm chắc tình hình, chủ động chỉ đạo kiểm tra, đôn đốc các bộ địa phương.
Triển khai công tác ứng phó cụ thể sát với diễn biến của bão, mưa lũ.
Kịp thời báo cáo đề xuất Thủ tướng Chính phủ chỉ đạo những vấn đề vượt thẩm quyền.
Để chủ động ứng phó với bão Noru, các địa phương miền Trung đang khẩn trương triển khai thực hiện.
Các biện pháp phòng chống bão, giảm thiểu thiệt hại do thiên tai gây ra.
Dự báo bão Noru là một trong những cơn bão mạnh nhất trong vòng 20 năm qua.
Các tỉnh từ Quảng Bình tới Bình Thuận đã rà soát và sẵn sàng sơ tán 868.230 dân.
Trong đó các địa phương dự kiến bão đổ bộ hoặc chịu ảnh hưởng trực tiếp từ bão gồm Thừa Thiên Huế.
Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi sẵn sàng sơ tán hơn 93.000 hộ với 368.000 dân.
Trước diễn biến khó lường của Noru, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tham mưu cho.
Chính phủ thành lập ban chỉ đạo tiền phương đặt trụ sở tại tâm bão, có thể là Đà Nẵng.
Dưới sự chỉ đạo trực tiếp của Phó Thủ tướng Lê Văn Thành.
Hiện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã chia 8 địa phương ở vùng trực tiếp ảnh hưởng của bão thành hai cấp độ.
Bốn địa phương ở cấp độ rủi ro thiên tai cấp 4, cao nhất cấp 5, thảm họa, gồm Đà Nẵng, Quảng Nam, Quảng Ngãi và Bình Định.
Bốn địa phương rủi ro thiên tai cấp 3 gồm Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Phú Yên và Khánh Hòa.
Ngay trong chiều nay, ngư dân các tỉnh ven biển miền Trung đã bỏ dở chuyến biển.
Nhiều nơi tổ chức đưa tàu lên bờ, trăng chống nhà cửa.
Trong khi đó, một số địa phương đã ra lệnh cấm tàu thuyền ra khơi từ 6 giờ sáng ngày 26 tháng 9.
Để đảm bảo an toàn và ứng phó với bão Noru sắp đổ bộ vào đất liền.
Với trách nhiệm của mình, lực lượng công an đã tăng cường kiểm tra đôn đốc nhắc nhở chủ tàu thuyền khẩn trương tránh chú bão, đưa tàu vào nơi an toàn.
Dự kiến trong sáng mai sẽ kêu gọi và hướng dẫn toàn bộ tàu cá của các tỉnh ven biển miền Trung.
Đang ở trong khu vực nguy hiểm di chuyển về các vùng biển phía Nam để tránh trú bão.
Mở đầu bản tin là thông tin mới nhất về cơn bão gần Biển Đông, cơn bão Noru.
Vào hồi 16 h ngày 25 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 15,1 độ Vĩ Bắc, 122 độ Kinh Đông, trên vùng biển phía đông đảo Luzon, Philippines.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 14, 15, từ 150 đến 183 km một giờ, giật trên cấp 17.
Dự báo trong vòng 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 20 đến 25 km, đi vào Biển Đông.
Đến 16 h ngày 26 tháng 9, vị trí tâm bão ở vào khoảng 16 độ Vĩ Bắc, 117 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 590 km về phía đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 13, từ 134 đến 149 km một giờ, giật cấp 16.
Vùng nguy hiểm trên Biển Đông trong 24 giờ tới, gió mạnh từ cấp 6 trở lên, giật từ cấp 8 trở lên, từ vĩ tuyến 12,5 đến 20 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 113,5 độ Kinh Đông.
Toàn bộ tàu thuyền hoạt động trong vùng nguy hiểm đều có nguy cơ cao chịu tác động của gió mạnh, sóng lớn và lốc xoáy, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Theo Tổng cục Khí tượng Thủy văn, bão Noru là cơn bão mạnh nhất trong vòng 5 năm trở lại đây và là một trong những cơn bão mạnh nhất trong vòng 20 năm trở lại đây ảnh hưởng đến Trung Trung Bộ.
Cơn bão này thậm chí được tiếp thêm nhiều năng lượng nên ngày càng có xu hướng mạnh lên khi đi vào Biển Đông.
Trước diễn biến này, vào chiều ngày 25 tháng 9, Phó Thủ tướng Lê Văn Thành đã chủ trì cuộc họp của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai với các địa phương vùng ảnh hưởng nhằm chủ động ứng phó.
Các lực lượng công an, quân đội, chính quyền địa phương cũng đã sẵn sàng theo phương án kịch bản đề ra để hỗ trợ sơ tán, đảm bảo an toàn cho người dân.
Phó Thủ tướng Lê Văn Thành nhấn mạnh các địa phương phải rà soát kỹ tất cả các cơ sở vật chất, cơ sở sung yếu, có giải pháp trước khi bão đổ bộ.
Sẵn sàng phương án sơ tán hơn 93 hộ dân với gần 370 người dân.
Các bộ ngành địa phương cần chủ động tổ chức thực hiện di tản người dân, kêu gọi tàu thuyền tuyệt đối không được chủ quan, mất cảnh giác.